Liên đoàn bóng đá Việt Nam công bố đã tìm được nhà tài trợ cho đội tuyển quốc gia.
Đây là động lực quan trọng để đội tuyển khắc phục khó khăn.
Tiếp tục chinh phục các đấu trường lớn, quan trọng trong thời gian tới.
Đó là vòng loại World Cup 2022 và AFF Cup năm 2020.
Việc đội tuyển bóng đá quốc gia có nhà tài trợ mới là TNI King Coffee.
Liên tiếp trong 3 năm, từ 2020 đến năm 2023.
Được coi là sự kiện có ý nghĩa đối với bóng đá Việt Nam.
Nhất là đội tuyển bóng đá quốc gia.
Theo kế hoạch, trong thời gian tới, TNI King Coffee sẽ đồng hành cùng VFF.
Trong các dự án nâng tầm bóng đá Việt Nam cũng như tổ chức các trận đấu quốc tế.
Hướng tới hai mục tiêu lớn gồm vòng loại World Cup năm 2022 và AFF Cup năm 2020.
Trong điều kiện nước ta vẫn đang phải đối diện với nhiều khó khăn, thách thức do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đây thực sự là nguồn động viên to lớn đối với các tuyển thủ Việt Nam.